Đồn biên phòng Bến Đá, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành điều tra, xác minh làm rõ vụ tàu cá do ông Trần Phương Anh, thường trú tại xã Ân Nghĩa, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định, làm thuyền trưởng về hành vi đưa tàu cá, ngư dân Việt Nam đi khai thác thủy sản trái phép tại vùng biển nước ngoài.
Qua đấu tranh khai thác, thuyền trưởng Trần Phương Anh đã khai nhận ông cùng với 11 thuyền viên trên tàu dùng sơn đen xóa số biển kiểm soát BV 99898 TS của tàu cá và vẽ biển kiểm soát TF 1126, điều khiển tàu cá mang biển kiểm soát BV 99898 TS sang vùng biển Indonesia để đánh bắt hải sản trái phép.
Sau khi khai nhận hành vi sai trái của mình.
thuyền trưởng trần phương anh đã đưa tàu cá ngư dân việt nam đi khai thác thủy sản trái phép tại vùng biển nước ngoài
Ký hiệu bản đồ và các điểm tọa độ vùng biển nước ngoài cùng ba hộp sơn màu đen, trắng, đỏ.
Hiện nay, trạm kiểm soát biên phòng Bến Đá đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Trần Phương Anh về hành vi đưa tàu cá và ngư dân Việt Nam đi khai thác thủy sản trái phép tại vùng biển của quốc gia và lãnh thổ khác.
Và không viết số đăng ký tàu cá, viết số đăng ký tàu cá không đúng quy định để xử lý theo.